Còn tại Đà Nẵng, đối tượng Lê Thanh Nhật, 24 tuổi, trú tại phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, chuyên đặt mua ma túy để về bán lại cho các địa điểm vui chơi giải trí vừa bị Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đưa ra xét xử về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng, từ tháng 7 năm 2023, Nhật gặp một người không rõ lai lịch ở một quán bar tại trung tâm thành phố và đặt mua 250 viên thuốc lắc, một gói hàng khay kentamin với giá 80 triệu đồng.
Số ma túy trên Nhật đem về.
Cất giấu và phân chia lại cho các con nghiện có nhu cầu tại các cơ sở vui chơi giải trí như quán bar, quán karaoke.
Và với hành vi như trên, Tòa án Nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tuyên phạt Lê Thanh Nhật 20 năm tù.
Từ đô thị cho đến các miền quê nghèo, tệ nạn ma túy luôn là cám dỗ để lại nhiều hệ lụy cho cuộc sống của người dân.
Và trước nguy cơ tệ nạn ma túy len lỏi vào các buôn làng, công an huyện biên giới Đức Cơ, Gia Lai đã tích.
Cực điều tra bắt giữ các đối tượng tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy.
Đồng thời đẩy mạnh các biện pháp tuyên truyền, nâng cao nhận thức về hậu quả tác hại của ma túy.
Để người dân tích cực phòng ngừa, chủ động quản lý, giáo dục, răn đe các trường hợp có liên quan đến ma túy trên địa bàn.
Đây là đối tượng Dơ Lan Tân, sinh năm 1992, chú làng Nú, xã Ia Nan, hiện đang bị tạm giữ tại công an huyện Đức Cơ.
Để điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Khoảng 20 h ngày 30 tháng 10 năm 2023.
Lực lượng công an triển khai mật phục, bắt giữ Tân khi đối tượng đang giao ma túy tại gần khu vực nghĩa trang làng Nú, xã Gia Nan.
Thu tăng vật gồm 3 gói ma túy đá, kiểm tra tại nhà của đối tượng, phát hiện thêm một gói ma túy đá và dụng cụ để chia tách sử dụng ma túy.
Tổng khối lượng ma túy gần 2,7 gram.
Dùng ma túy đá không ăn không ngủ, thế mà vừa chơi thử vương lại ma túy. Đừng khuyên anh em đừng đụng vô ma túy đá.
Theo thống kê, từ ngày 15 tháng 12 năm.
Năm 2022 đến ngày 2 tháng 11 năm 2023, Công an huyện Đức Cơ đã phát hiện phối hợp xử lý 24 vụ.
Đối tượng vi phạm pháp luật về ma túy, đồng thời gọi hỏi răn đe 847 lượt thanh thiếu niên hư.
Trong đó có nhiều đối tượng liên quan đến ma túy trong vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Công an huyện đã xây dựng lập hồ sơ quản lý đối với một số trường hợp như là người sử dụng.
Rồi quản lý đối tượng sau cai, rồi người nghi nghiện.
Nên là để.
Để phục vụ cho công tác quản lý thì trong thời gian tới chúng tôi sẽ có nhiều kế hoạch.
Nhiều biện pháp hơn nữa để đẩy mạnh, đẩy lùi cái tệ nạn ma túy không để len lỏi trong chỗ người địa phương.
Để ma túy không xâm nhập lan rộng ở các buôn làng, bên cạnh sự nỗ lực của cơ quan công an.
Cần sự chung tay của cả cộng đồng.
Mỗi gia đình cần quan tâm quản lý con em mình để tránh bị rụ rỗ, lôi kéo xa vào tệ nạn này.
Đồng thời mạnh dạn tố giác các đối tượng nghi vấn có liên quan đến ma túy.
Để cơ quan công an xác minh điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Một đối tượng truy nã nguy hiểm khi đang lẩn trốn cùng chồng đã bị công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Phối hợp với công an huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên bắt giữ.
Đáng chú ý là qua bắt giữ, cơ quan công an đã phát hiện thu giữ hai khẩu súng cùng một số viên đạn.
Lực lượng công an phát hiện bắt giữ được Nguyễn Thị Tú Anh khi đang lẩn trốn cùng chồng là Lê Xuân Thắng.
Tại thị trấn Trí Thạnh, huyện Tuy An.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Anh cùng với chồng tại một căn nhà ở thị trấn Trí Thạch.
Cơ quan chức năng phát hiện hai khẩu súng, trong đó có một khẩu bên trong có 4 viên đạn.
Qua khai thác, Lê Xuân Thắng khai nhận trước đó vào ngày 1 tháng 11 đã sử dụng súng để bắn vào một nhóm người.
Do có mâu thuẫn làm ăn tại địa bàn phường Vĩnh Phước, thành phố Nha Trang.
Theo tài liệu của cơ quan điều tra, đối tượng Tú Anh mua đất của một người dân ở huyện Khánh Vĩnh.
Từ năm 2019, sau đó thuê làm hai sổ đỏ giả rồi tráo đổi lấy hai sổ đỏ thật của người bán đất.
Rồi dùng hai sổ thật để thế chấp ngân hàng vay 1,3 tỷ đồng.
Vào đêm ngày 28 tháng 11 trên quốc lộ 14 đoạn qua xã Minh Hưng, huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Chiếc xe giường nằm chở gần 30 hành khách đang lưu thông trên quốc lộ 14 đã bất ngờ bốc cháy.
Khiến cho toàn bộ hàng hóa và khoang chứa gầm.
Bị thiêu rụi và rất may là không có thiệt hại về người.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 22 giờ đêm ngày 28 tháng 11, tài xế Bùi Văn Giàu, 33 tuổi.
Quê ở tỉnh Bình Định, điều khiển xe khách giường nằm, trên xe có chở gần 30 hành khách lưu thông trên quốc lộ 14.
Hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi tỉnh Đắk Nông, đến đoạn thuộc xã Minh Hưng, huyện Bù Đăng.
Lửa bất ngờ phát ra từ gầm xe, sau đó nhanh chóng lan rộng và bốc cháy dữ dội.
Phát hiện sự việc, nhiều hành khách trên xe hoảng loạn la hét.
Một số hành khách nhanh chí đã báo cho tài xế dừng xe để xuống xe, đồng thời trình báo với cơ quan chức năng.
Nhận được tin báo, lực lượng phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Bình Phước đã điều động 4 xe chuyên dụng.
Cùng gần 10 cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Sau gần 1 giờ đồng hồ, ngọn lửa đã được dập tắt hoàn toàn.
Tuy nhiên vụ cháy cũng làm thiêu dụi toàn bộ hàng hóa và khoang chứa gầm xe.

nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra làm rõ
An Biên, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng. Còn về tội trộm cắp tài sản, Công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Ngọc Dũng, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại số 1/6/106 Lê Lai.
Phường Lạc Viên, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng, cao 1m72 và có sẹo chấm cách 1 cm dưới sau đầu lông mày phải.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi một một nghìn sáu trăm bảy
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.